Tại Hà Nội, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Hội Nông dân Việt Nam.
Đã phối hợp tổ chức lễ phát động chương trình tuyên truyền vận động sản xuất kinh doanh nông sản thực phẩm an toàn.
Vì sức khỏe cộng đồng giai đoạn 2017-2020. Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam dự và phát biểu chỉ đạo buổi lễ.
Lễ phát động là sự kiện khởi đầu cho các hoạt động thực hiện chương trình phối hợp số năm.
Mà Chính phủ đã giao cho Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam chủ trì, phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng như Hội Nông dân Việt Nam tổ chức nhằm thu hút sự tham gia vào cuộc của các cấp, các ngành trong việc bảo đảm an toàn thực phẩm.
Tạo đà cho công tác tuyên truyền, vận động sản xuất, kinh doanh nông sản, thực phẩm an toàn, thúc đẩy việc nhân rộng các mô hình.
Quy trình sản xuất tiên tiến, cung ứng nông sản thực phẩm an toàn và giám sát, phát hiện các vi phạm về an toàn thực phẩm.
Chương trình đã nhận được sự tham gia của nhiều công ty, doanh nghiệp tiêu biểu đến từ các tỉnh trong cả nước như Nam Định, Ninh Bình, Hải Dương, Thanh Hóa.
Với hơn 50 gian hàng trưng bày các mặt hàng nông sản, thực phẩm khác nhau.
Tôi thì tôi rất là hay mua những cái nông sản sạch, cho nên là hôm nay tình cờ là vào đây là tôi là thấy nhiều những mặt hàng ở đây rất là sạch, tôi mua luôn.
Cái chương trình này nó rất ý nghĩa để mà thúc đẩy và cũng là một cái thông điệp để báo cho những nhà sản xuất.
Cũng như là doanh nghiệp mình hướng đến sức khỏe cho cộng đồng để người Việt Nam mình được sử dụng những cái sản phẩm tốt nhất.
Chương trình này hết sức là thiết thực và rất có hiệu quả cho doanh nghiệp chúng tôi, bởi vì chúng tôi đang cung cấp thực phẩm an toàn.
Người tiêu dùng cần phải biết đến những doanh nghiệp như chúng tôi.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Chính phủ luôn coi trọng và mong muốn các đoàn thể phối kết hợp chặt chẽ trong việc bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và cần phải nỗ lực hơn nữa trong công tác tuyên truyền để người dân, công ty, doanh nghiệp ý thức được trách nhiệm của mình.
Hướng đến mục tiêu vì người tiêu dùng cũng như sức khỏe cộng đồng.